Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm một số doanh nghiệp đang sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm công ty cổ phần gỗ MDF VRG Kiên Giang.
Nằm trong khu công nghiệp Thạnh Lộc, huyện Châu Thành.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên vào đầu tư tại khu công nghiệp Thạnh Lộc, khu công nghiệp duy nhất ở Kiên Giang.
Tại đây, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã đi tham quan dây chuyền sản xuất gỗ công nghiệp của doanh nghiệp.
Phát biểu với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang và lãnh đạo công nhân, người lao động.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã đặt ra câu hỏi, đề cập đến vấn đề kêu gọi đầu tư sản xuất kinh doanh.
Chú ý đến sự hài hòa giữa lợi ích của địa phương và doanh nghiệp.
tổng bí thư chủ tịch nước đã đặt ra câu hỏi đề cập đến vấn đề kêu gọi đầu tư
chú ý đến sự hài hòa giữa lãnh đạo công nghiệp và doanh nghiệp của doanh nghiệp

Là nên tiếp tục phát triển mạnh hơn nữa thôi. Rất hoan nghênh các đồng chí có sáng kiến này. Và đi xem qua cái dây chuyền sản xuất, đấy là đưa công nghệ hiện đại vào đây. Mà cái chất lượng ván gỗ như thế rất là tốt, phải không? Và tôi tin là chắc không dừng lại đây. Mới chỉ có vài năm nay thôi mà.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước cho rằng Kiên Giang có lợi thế về phát triển nông nghiệp với cây lúa, con tôm và có tiềm năng về du lịch khi Phú Quốc đang phát triển mạnh.
Vì vậy, Kiên Giang cần quan tâm phát triển mạnh trên lĩnh vực công nghiệp để có sự phát triển được toàn diện.
Tuy nhiên, trong đầu tư phát triển cần phải chú ý đến vấn đề bảo vệ môi trường.
Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Chủ tịch nước và đoàn công tác của Trung ương đã đến tham quan mô hình nuôi tôm công nghiệp của công ty cổ phần Trung Sơn tại xã Dương Hòa, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.